Ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với bị can Đỗ Hữu Ca, sinh năm 1958, trú tại thành phố Hải Phòng, nguyên giám đốc Công an thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, trong quá trình điều tra vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, lực lượng Công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện một nhóm đối tượng thành lập các công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ, khởi tố tạm giam các bị can Trương Xuân Đức sinh năm 1971, Nguyễn Thị Ngọc Anh sinh năm 1979, vợ của Đức, và Trương Văn Nam sinh năm 1990 đều trú tại thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ nộp ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh còn khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 bị can khác về tội trốn thuế.
Cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận tiền chạy án cho một số đối tượng trong vụ án của ông Đỗ Hữu Ca.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.